Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức cập nhật trong bản tin nhanh 20 giờ.
Liên quan đến vụ gần 200 học viên cai nghiện ma túy ở Sóc Trăng trốn trại.
Vào chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng cho biết đã khởi tố vụ án.
Cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ, hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 24 tháng 2, do mâu thuẫn cá nhân về việc Nghi bị tố cáo sử dụng ma túy trong phòng.
Nên một nhóm học viên đã đánh gây thương tích cho 4 học viên khác ngay trong cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng.
Lợi dụng việc này, một số học viên đã kích động các học viên khác đập phá tài sản, phá khóa phòng, cổng rào, đục tường để trốn ra ngoài.
Khi cán bộ quản lý cơ sở và lực lượng công an đến giải quyết, những học viên này đã tấn công khiến 4 cảnh sát bị thương.
Qua kiểm tra có 191 học viên đã trốn thoát ra ngoài và đến ngày 29 tháng 2 có 140 học viên được đưa trở lại cơ sở.
Năm bánh heroin là tăng vật trong chuyên án vừa được công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An triệt phá thành công.
Bắt giữ hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Phạm Văn Tiến, chú huyện Nghi Lộc và Đinh Bạt Long, chú huyện Thanh Chương.
Đây là mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài.
Thông qua đường tiểu ngạch thẩm lậu vào địa bàn huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, qua huyện Diễn Châu rồi đi ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt khi ngụy trang dưới vỏ bọc lái xe gia đình để vận chuyển ma túy.
Sau một thời gian điều tra, đến khoảng 21 h 5 phút ngày 26 tháng 2, tại khu vực đường rẽ lên cao tốc Bắc Nam, đoạn Diễn Châu Nghi Sơn.
Công an huyện Diễn Châu phối hợp với đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4, phòng 6, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Bắt quả tang Tiến và Long đang vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Liên quan đến vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra vào năm 2022.
Tại công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can gồm Lý Ngọc Thành, Chu Văn Huỳnh cùng chú thành phố Bắc Kạn và Nguyễn Khắc Hùng, chú tại huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Kết quả điều tra xác định năm 2022, dưới sự chỉ đạo của ông Hoàng Văn Linh, giám đốc công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn.
Bị can trên là giáo viên dạy lái xe thuộc công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn.
Đã thu tiền học phí của học viên học lái xe hạng B2 khóa K46 số tiền 14 triệu đồng, cao hơn mức phí phải nộp là 10 triệu 600 nghìn đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Hoàng Văn Linh, Cao Sinh Sáu, nguyên trưởng phòng đào tạo của công ty.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai giáo viên dạy lái xe tại công ty này.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với các phòng nghiệp vụ và Công an huyện Tân Phú.
Triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng, bắt giữ nhiều đối tượng, số tiền giao dịch cá cược của đường dây đánh bạc này ước tính lên đến 1,5 tỷ đồng.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ triển khai 4 tổ công tác.
Tiến hành bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Quốc Nam, Nguyễn Tấn Đạt, Đỗ Văn Nhân, Thái Văn Đại Việt, Nguyễn Thanh Tuấn.
Tất cả cùng chú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, cùng nhiều tang vật, phương tiện được các đối tượng sử dụng vào việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai xác định thông qua mạng Internet, Nguyễn Quốc Nam đã tổ chức cho các con bạc ở huyện Tân Phú và một số địa phương cá cược bóng đá thắng thua bằng tiền qua mạng.
Sau mỗi tuần, các đối tượng thanh toán kết quả thắng thua với nhau bằng hình thức chuyển khoản qua ngân hàng hoặc tiền mặt.
Công an thành phố Thanh Hóa đã triển khai đồng bộ các giải pháp tuyên truyền.
Qua đó đã thu hồi 41 khẩu súng các loại, trong đó có 31 khẩu súng quân dụng.
Với những giải pháp quyết liệt và đồng bộ, chỉ tính riêng trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an thành phố Thanh Hóa đã tuyên truyền vận động giao nộp thu hồi 41 khẩu súng các loại, hàng trăm viên đạn súng quân dụng và vũ khí thô sơ.
Trong đó có 31 khẩu súng quân dụng như AK, K59, K54, súng côn, súng bắn đạn ria.
Do các đối tượng hình sự thanh thiếu niên tự giác giao nộp.
Cùng với công tác tuyên truyền, Công an thành phố Thanh Hóa đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ và công an các phường xã làm tốt công tác điều tra, nắm chắc tình hình địa bàn.
Ra soát lập danh sách các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.